Tuyến đường trục phát triển kết nối vùng kinh tế biển tỉnh Nam Định với đường cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình đã chính thức được khởi công ngày 23 tháng 12.
Đây là dự án giao thông lớn được kỳ vọng sẽ tạo bước đột phá phát triển vùng kinh tế biển tỉnh Nam Định và khu vực đồng bằng sông Hồng.
Theo đó, đường được thiết kế theo tiêu chuẩn đường cấp 2 đồng bằng, mặt đường từ 4 đến 6 làn xe cơ giới, rộng từ 24 đến 34,5 mét.
Dự án đi qua địa bàn 17 xã thị trấn ở hai huyện Nghĩa Hưng và Ý Yên.
Dự án có tổng mức đầu tư gần 5 tỷ đồng, được chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ năm 2017 đến năm 2020, giai đoạn 2 từ sau năm 2020.
Sau khi hoàn thành, dự án này sẽ nâng cao khả năng kết nối, rút ngắn quãng đường vận chuyển giữa vùng kinh tế biển tỉnh Nam Định với đường cao tốc Bắc Nam.
Phát huy hết vai trò hiệu quả của các dự án trong khu vực đã và đang triển khai.